Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Trung Úy sinh năm 1970.
Trú tại xã Hưng Đạo, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Trung Úy và một người phụ nữ trú tại xã Hưng Đạo, huyện Tứ Kỳ có quen biết từ trước.
Vào khoảng giữa năm 2021, Úy ngỏ ý muốn mai mối cho cháu gái, cho con trai người phụ nữ này.
Sau đó đối tượng lập tài khoản trên mạng xã hội với tên.
Trương Thị Quỳnh Anh giả làm cháu gái, chủ động nhắn tin liên lạc với mẹ con nạn nhân.
Úy liên tiếp lấy lý do gặp khó khăn về kinh tế nên từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 8 năm 2022.
Hai mẹ con nạn nhân đã gửi tổng số tiền hơn 1,9 tỷ đồng đến các tài khoản do Úy cung cấp.
Ngay sau khi nhận được tiền, đối tượng đã nhanh chóng chiếm đoạt toàn bộ số tiền trên.
Và hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.